Với mục đích ban đầu là tạo ra sân chơi bổ ích cho một nhóm trẻ em vào những ngày hè.
Nhưng sau gần 2 năm đi vào hoạt động, câu lạc bộ truyền thông nhí do một nhóm tình nguyện viên thành lập.
Đã mở được nhiều khóa học, thu hút được hàng chục trẻ em tham gia.
Đến lớp học, các em không chỉ được học các kỹ năng viết báo, chụp ảnh.
Mà còn biết cách lập các kế hoạch hoạt động truyền thông cho từng sự kiện mà mình được tham gia.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng đến với một lớp học hoàn toàn miễn phí này.
Nằm trên căn gác nhỏ yên tĩnh của một tình nguyện viên cho mượn.
Lớp học chúng em tập làm phóng viên này hàng ngày vẫn lặng lẽ thu hút được nhiều em nhỏ tham gia.
Đây không chỉ là một sân chơi bổ ích cho các em vào những ngày nghỉ hè.
Mà đó còn là điểm đến thú vị của những học sinh yêu thích, muốn tìm hiểu công việc làm báo.
Con học ở đây được gần một tháng và con đã có thể viết được một bài báo ngắn.
Con đã có thể phỏng vấn và chụp ảnh ạ.
Trong ngày hè thay vì chơi điện tử hay là nằm ở nhà đi ngủ thì đến đây học thêm.
Được viết những bài báo và con được tìm hiểu những thông tin ở ngoài đời rất bổ ích.
Yêu và mến trẻ, muốn chung tay giúp sức cùng nhà trường, gia đình và xã hội.
Động viên khuyến khích và tạo cơ hội cho trẻ em nói lên tiếng nói của mình thông qua những hành động cụ thể.
Đó là lý do mà bạn trẻ Hà Trung.
Sinh viên năm cuối trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Cùng nhiều nhà báo, nhà truyền thông vẫn dành thời gian đến làm tình nguyện viên.
Để say mê hướng dẫn cho các em trong từng buổi học.
Đến với câu lạc bộ thì chúng tôi đến với một tinh thần tự nguyện.
Để giúp các em có thêm một cái sân chơi cho mình ngoài cái thời gian học tập mệt mỏi ở trường.
Và ngoài ra thì đây cũng là cái hoạt động để giúp các em thúc đẩy các cái quyền.
Để giúp các em đưa cái tiếng nói của mình.
Và biết cách thể hiện mình tốt hơn trong môi trường xã hội.
Lớp chúng tôi đã tổ chức được gần 2 năm rồi.
Và có những bạn nhỏ như các bạn thấy là từ lớp 3, lớp 4.
Nhưng có những bạn đã theo rồi bây giờ đã vào cấp 3.
Một số bạn viết có những bài viết được đăng báo.
Và tham gia một số những cuộc thi và được giành giải rồi.
Có những học sinh được như vậy.
Và cũng là một phần như thế để chúng tôi.
Là động lực để chúng tôi làm tiếp những cái khóa sau.
Không chỉ dừng lại ở một lớp học.
Mà nhóm tình nguyện viên đã tổ chức được nhiều lớp học cho trẻ em ở nhiều độ tuổi khác nhau.
Đồng thời, để sâu chuỗi và kết nối mỗi học sinh ở từng lớp.
Các tình nguyện viên đã đứng ra thành lập câu lạc bộ truyền thông nhí.
Thường xuyên tổ chức các hoạt động dã ngoại, tham quan các địa điểm di tích lịch sử.
Thông qua đó để các em có cơ hội tiếp cận.
Thể hiện các góc nhìn dưới con mắt trẻ thơ.
Để sáng tạo nên các tác phẩm báo chí của mình.
Đây cũng chính là cơ hội để các em được thể hiện quyền tiếp cận thông tin phù hợp với lứa tuổi.
Đó là một trong nhóm quyền chính mà Công ước Liên Hợp Quốc về quyền trẻ em công bố.
Và Việt Nam đã ký cam kết tham gia.